Sau những chuyến hải trình xa xôi, nhiều ngư dân Quảng Ngãi may mắn trở về quê hương.
Không thể tiếp tục các cuộc phiêu lưu ở vùng biển nước ngoài.
Nhiều ngư dân đã đóng mới tàu thuyền trở lại hành nghề trên vùng biển của Tổ quốc.
Sau chuyến ra khơi, ngư dân Tiêu Viết Nhung cùng anh em thợ thuyền sửa chữa.
Cải hoán con tàu mới đóng QNG 95028.
Trên diện tích 7,5 m hai, tàu được chia làm 7 hầm.
Bên trong các hầm, anh Nhung cho thợ dán kín xốp cùng keo composite chung quanh.
Những hầm ngăn trong tàu anh cải tạo chứa cá tươi.
Bên trong ngăn hầm lắp hệ thống dẫn nước, oxy để giữ cá sống mang về bờ.
Anh Nhung cho biết, tháng 5 năm 2016, trong chuyến vượt biển sang Australia săn hải sâm.
Anh cùng 11 ngư dân bị bắt giữ và tịch thu phương tiện.
Trắng tay sau chuyến biển, anh quyết định không đi đánh bắt hải sâm.
Không xâm phạm các vùng biển nước ngoài.
Vì rủi ro tai nạn cũng như mất trắng tài sản.
Bất an, rủi ro luôn thường trực trên những chuyến biển xa.
Khiến nhiều ngư dân Quảng Ngãi dừng bước.
Tại các xã vùng biển Quảng Ngãi, nhiều ngư dân cải hoán tàu thuyền ra khơi.
Đánh bắt trên vùng biển Tổ quốc.
Tàu thuyền được sửa chữa, cải hoán thành những khoang nhỏ.
Hầm chứa phù hợp với hành nghề đánh bắt hải sản truyền thống.
Để ngăn chặn các tàu cá đánh bắt xâm phạm nước ngoài.
Tỉnh Quảng Ngãi triển khai hàng loạt các biện pháp mạnh.
Tuyên truyền các quy định.
Pháp luật cho ngư dân vùng ven biển.
Yêu cầu các chủ tàu thuyền cam kết không xâm phạm vùng biển nước ngoài.
Không cho tàu vi phạm hưởng các chính sách của nhà nước.
Tước giấy phép khai thác hải sản của chủ tàu cá vi phạm.
Những biện pháp mạnh đã góp phần giảm số lượng tàu thuyền Quảng Ngãi vi phạm.
Từ tháng 5 năm 2017 đến nay.
Tình trạng tàu cá ngư dân Quảng Ngãi vi phạm vùng biển nước ngoài giảm rõ.
Rệt. Bị đi giám sát hành trình của tàu.
Tức là họ đi đâu, cái con tàu nó đi đâu là sau khi nó về là mình có thể mình hải trình nó là mình biết hết.
Anh đi ra khỏi vùng biển Việt Nam là khi anh về là tôi biết ngay.
Nghiên cứu nếu mà kết quả mà nó khả thi thì bọn anh sẽ tham mưu cho tỉnh là sẽ.
Một là mình lập cái dự án.
Mình dùng ngân sách để mình lắp đặt cái thiết bị này xuống tàu để mình quản lý.
Hoặc là nếu nó rẻ thì mình yêu cầu là dân phải tự bỏ tiền ra mua.
Sau những phiên biển đầy rủi ro ở vùng biển các nước.
Ngư dân Quảng Ngãi đã biết cái giá của những cuộc phiêu lưu mạo hiểm và điểm dừng cần phải có.
Họ trở về để tiếp tục cho hành trình mới, hành trình an toàn cho chính mình và giữ gìn cho cả mai sau.